Chị Nguyễn Thị Thúy Kiều, cư ngụ xã Tân Duyệt, huyện Đầm Dơi cho biết.
Trong lúc đang chọn mua vàng ở tiệm vàng Dũng ở thị trấn Đầm Dơi.
Chị đã bị hai người phụ nữ vờ chen lấn và ra tay móc túi lấy đi một sợi dây chuyền.
Một chiếc nhẫn vàng 18K và hai chiếc nhẫn vàng 24K.
Dù trước đó chị đã cẩn thận để chúng vào túi áo khoác có khóa lại.
Số vàng trên là tài sản của vợ chồng người thợ hồ tích góp từ rất lâu.
Mới có bước vô tiệm vàng thì em mới hỏi là em lựa vàng thôi.
Em lựa như cái tấm lắc nhỏ để mang thôi.
Nhưng mà vừa chị tiệm vàng đưa ra cho em coi thì có cái bà đó, bà đứng sát bên.
Rồi bả cũng coi coi như em vậy đó.
Rồi thì quay qua quay lại là bả móc, bả đem mất tiêu luôn rồi.
Cũng giống như trường hợp của chị Kiều, chị Lê Thu Hà, trú tại xã Tân Dân, huyện Đầm Dơi.
Sau khi mua vàng, chị Hà đã cẩn thận dùng kim gài lại túi áo rồi vào chợ thị trấn.
Trong lúc đang lựa đồ, bằng thủ đoạn giả vờ chen lấn.
Người phụ nữ đứng cạnh móc túi lấy đi hơn hai cây vàng 24K.
Chị lựa củ cải trắng thì lựa rồi bắt đầu nó cũng mua nữa.
Rồi cái bắt đầu nó chạy hù hù đi, nhỏ bán này nó không có cần.
Nó trời, đàn bà gì mà chạy dữ trời vậy, đường lộ nhỏ mà chạy dữ vậy.
Hỏi chứ bả trả tiền con chưa? Nó nói chưa, ý là trả rồi, mua rồi trả rồi.
Rồi tôi chụp cái túi thì nó móc hết trơn, rồi tôi mới bắt đầu tôi la tôi chạy.
Thì ban quản lý chợ đấy cũng đuổi theo.
Nhận được tin báo các vụ móc túi xảy ra.
Lực lượng công an huyện Đầm Rơi đã nhanh chóng lần theo dấu vết bọn móc túi.
Qua lời mô tả của bị hại.
Chỉ trong thời gian ngắn, hai đối tượng Lê Thị Bích và Lê Văn Châu.
Cùng chú tại xã Ninh Quế A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng có liên quan trong nhóm móc túi đã bị bắt giữ tại thành phố Cà Mau.
Khai thác nhanh, lực lượng đã tiến hành bắt khẩn cấp Lê Thị Đào.
Cùng chú tại địa chỉ với hai đối tượng trên.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thị Đào, đối tượng cầm đầu nhóm móc túi.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi.
Được biết, các đối tượng trong nhóm móc túi này đều có họ hàng với nhau.
Lê Thị Đào và Lê Thị Bích vốn là mẹ chồng và nàng dâu.
Đối tượng với cách ăn mặc rất là lịch sự.
Đối tượng này đến các tiệm vàng trên địa bàn thị trấn là trà trộn vào đó.
Để là phát hiện những người đến là tiệm vàng để mua bán giao dịch.
Sau đó là quan sát, là lợi dụng sơ hở.
Một đối tượng là vào trực tiếp để trao đổi với chủ tiệm vàng.
Để là gây cái sự chú ý.
Sau đó để mà cho cái đối tượng còn lại để thực hiện cái hành vi móc túi.
Sau khi thực hiện hành vi móc túi thì đối tượng là nhanh chóng và lên xe.
Tẩu thoát cùng với hai đối tượng ở phía ngoài là ngoài xe là chờ.
Qua các vụ việc trên, bà con ở các vùng nông thôn.
Cần hết sức cảnh giác khi đến trao đổi.
Mua bán vàng tại các điểm chợ trung tâm.
Đồng thời khi bị móc túi.
Cần truy hô cho người dân hỗ trợ.
Và báo ngay cho lực lượng chức năng.
Để tiến hành truy bắt các đối tượng.